Chiều nay theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã đến sân bay Changi, Singapore, bắt đầu chuyến tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 33 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Đón Thủ tướng, phu nhân và đoàn có Quốc vụ Khanh của Singapore, đại diện Bộ Ngoại giao Singapore và về phía Việt Nam.
Có các cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore.
Theo kế hoạch, trong ngày, Thủ tướng dự lễ khai mạc và phiên toàn thể hội nghị cấp cao ASEAN 33.
Cùng các nhà lãnh đạo ASEAN thảo luận đẩy mạnh hợp tác và liên kết, xây dựng cộng đồng ASEAN.
Theo tinh thần chủ đề của năm 2018, tự cường và sáng tạo, và định hướng cho ASEAN trong các năm tiếp theo.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long kêu gọi các nước thành viên ASEAN.
Nỗ lực duy trì chủ nghĩa đa phương và hợp tác quốc tế trong phát triển tương lai.
Và giải quyết những thách thức chung bao gồm khủng bố và biến đổi khí hậu.
Trong 2 ngày tới, Thủ tướng sẽ tiếp tục dự các hội nghị cấp cao liên quan, gồm cấp cao ASEAN cộng 3.
Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, cấp cao Đông Á EAS, 7 hội nghị cấp cao ASEAN cộng 1.
Hội nghị cấp cao các nước tham gia Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP lần thứ hai.